Là một trong những nơi bị ảnh hưởng nặng nề sau trận lũ lịch sử vừa qua tại miền Trung, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh đang nhận được sự quan tâm của người dân cả nước để có thể khắc phục hậu quả do mưa lũ trong thời gian sớm nhất.
Công tác khắc phục hậu quả do mưa lũ vẫn đang được khẩn trương tiến hành tại huyện Hương Khê.
Lực lượng vũ trang có mặt trên khắp các tuyến đường để dọn sạch đường đi, bảo đảm giao thông được liền mạch và an toàn.
Bên cạnh đó, công tác y tế dự phòng, phòng chống dịch bệnh có thể xảy ra sau lũ cũng được quan tâm, chỉ đạo sát sao.

Trong ngày 19 tháng 10, Bệnh viện Tim Hà Nội đã tổ chức một đoàn thầy thuốc tới khám bệnh và cấp phát thuốc cho người dân.
Hai xã Hương Giang và Hương Thủy thuộc huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Vì nước lũ vừa rút nên điều kiện chăm sóc sức khỏe cho người dân tại địa phương vẫn còn khó khăn.
Sự có mặt kịp thời của các bác sĩ từ Bệnh viện Tim Hà Nội đã phần nào giúp cho người dân yên tâm.
Và giảm bớt khó khăn cho y tế tại địa phương trong thời điểm này.

Thì do thiên nhiên và bão lụt thì cho nên là cũng nhờ trên trung ương và các đoàn để về hỗ trợ cho nhân dân ở đây bão lụt.
Cũng nhân dịp này, Bệnh viện Tim Hà Nội đã trao tặng 200 suất quà trị giá gần 300 triệu đồng.
Gồm tiền mặt, thuốc men và các nhu yếu phẩm cho các hộ nghèo, gia đình chính sách tại hai xã Hương Giang và Hương Thủy.
Cùng với 20 thùng Cloramin B để làm sạch nước dùng sinh hoạt.
Tổng trọng lượng 700 kg cho huyện Hương Khê, góp phần thiết thực khắc phục khó khăn cho người dân sau mưa lũ.